Một đường dây mua bán ma túy liên tỉnh vừa được phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Đối tượng cầm đầu đường dây đã bị bắt giữ cùng với 9 kg ma túy đá và ketamin.
Đây là vụ có số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay bị phát hiện.
Chuẩn bị thẩm lậu vào địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Trà Văn Công, chú quận Ngũ Hành Sơn.
Ngoài ra, cơ quan công an còn bắt giữ Đặng Quang Hiếu, chú huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng là chân rết của Công.
Từ cuối tháng 3 vừa qua, thông tin về một đường dây mua bán ma túy số lượng lớn.
Từ Quảng Trị vào Đà Nẵng được các trinh sát nắm bắt và tổ chức theo dõi.
Đến ngày 23 tháng 5, bằng các biện pháp nghiệp vụ, xác định Công ra Quảng Trị.
Để lấy ma túy về bán nên phòng cảnh sát ma túy công an thành phố Đà Nẵng.
Đã triển khai nhiều mũi công tác, phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an thành phố tổ chức đón lõng, bắt quả tang hai đối tượng cùng toàn bộ 9 kg ma túy.
Được ngụy trang như những túi trà khô.
Công thừa nhận mua số ma túy này về bán cho các đầu nậu và con nghiện.